Tổ chức UNESCO đã khởi động chiến dịch nghệ thuật kiên cường trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp trên phạm vi toàn cầu.
Các nghệ sĩ và những người hoạt động trong lĩnh vực văn hóa sáng tạo được khuyến khích tham gia chiến dịch để lan tỏa những thông điệp cùng câu chuyện và hình ảnh của họ.
Hòa cùng chiến dịch nghệ thuật kiên cường do UNESCO khởi xướng, MV Chẳng thể cách ly với sự tham gia của 12 gương mặt nghệ sĩ có tầm ảnh hưởng trong nhiều lĩnh vực.
Do nghệ sĩ Thúy Hằng, nghệ danh Leo Kani khởi xướng nhằm góp tiếng nói của các nghệ sĩ Việt Nam cổ vũ tinh thần cho y bác sĩ và các lực lượng trên thế giới tham gia phòng chống dịch.
Ca khúc chủ đề được sáng tác dựa trên một câu chuyện có thật về một nữ y tá tên Lee.
Gia đình nhỏ của chị đang chuẩn bị đón tuổi mới cho cô con gái, nhưng vì nhiệm vụ bảo vệ sức khỏe của mọi người, Ly phải tạm xa con gái.
Họ chỉ có thể gặp nhau qua những cuộc điện thoại. Tuy vậy, nhờ sự chung tay của cộng đồng, cuối cùng món quà đầy ắp tình yêu thương của Ly vẫn được gửi tới tay con gái.